Việc thực hiện dạy tiếng Việt cho học sinh tiểu học dân tộc thiểu số được Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La rất quan tâm.
Bằng các giải pháp thiết thực, cụ thể như tổ chức hội thi, tạo môi trường cho trẻ học tập ở trong và ngoài nhóm, lớp, thu hút nhiều giáo viên, phụ huynh và các đoàn thể tham gia.
Qua đó tạo ra nhiều đồ dùng, đồ chơi, thiết bị dạy học, tạo cơ hội, điều kiện tốt cho các em học sinh tăng cường tiếng Việt, mở rộng hiểu biết.
Từ đó các em đã học được tiếng Việt một cách hiệu quả.
Giáo dục là trường tiểu học Lóng Sập, một trong đơn vị trường thực hiện cái mô hình thí điểm về đề án tăng cường tiếng Việt cho học sinh dân tộc. Từ đầu tháng 10 thì chúng tôi cũng xác định đây cũng là một nhiệm vụ mà nếu như ta thực hiện tốt, không phải là theo yêu cầu của trên ta mới làm, mà nếu ta thực hiện tốt thì vốn ngôn ngữ của các em khá tốt, vốn ngôn ngữ tốt thì các em mới có thể tiếp thu bài được tốt. Cũng vì cái lý do đó là ta không có được các nguồn thu hay là vận động được phụ huynh, mà ở đây là lại chính vận động từ các thầy cô giáo và từ cái khéo léo của các thầy cô mà đã xây dựng được nên cái mô hình đó là thư viện xanh và tiếng Việt của chúng em.
Các thầy cô giáo tự mang những cái vật liệu, tự làm cho học sinh những cái đồ dùng, những cái tốt nhất để có thể phục vụ cho các em ở trên lớp mà không phải đóng góp tiền để mua.
Thì chúng tôi cũng xác định đây là vùng đồng bào dân tộc.
Và với nhiều em học sinh mà khi bước chân vào lớp 1, mặc dù đã qua mầm non nhưng các em lại chưa rõ được cái tiếng Việt.
Khi chúng tôi xây dựng cái mô hình tăng cường tiếng Việt và đặc biệt là cái mô hình nhà sàn.
Đây chính là mô hình mà nếu nói là ý tưởng là của thầy Đỗ Văn Vượng và cũng là chủ thiết kế luôn của cái mô hình này.
Cô hiệu trưởng thì cũng giao công việc cho là phải là làm nào để xây dựng được một mô hình như vậy.
Thì thực ra là đêm cũng rất là trăn trở làm nào để mình làm được.
Nhờ công sức của anh em nữa chứ không thể bản thân mình một mình không thể làm được.
Làm cái mô hình như vậy, bên trong nó ra làm sao, ngoài nó như thế nào.
Thứ nhất là để nó phù hợp với lại cái điều kiện của trường mình.
Phù hợp với lại cái đặc trưng của dân tộc để mình quyết định là làm một cái nhà sàn bằng tre, gỗ nứa.
Để cho các em thấy là còn bên trong là bày các cái vận dụng mà các em thường có ở trong các cái sinh hoạt trong gia đình.
Khi mà đưa các em lên thăm hoặc là các em lên chơi hoặc là trong một cái tiết học trải nghiệm nào đấy.
Các em nhìn thấy, ví dụ chỉ đơn giản như cái chong chóng thôi.
Các em bé người Kinh thì các em biết ngay là cái chong chóng.
Đúng không ạ? Nhưng với các em dân tộc Mông hoặc ngay nói lên Thái không biết là cái chong chóng.
Từ đó là để cho các em hiểu.
Rồi là từ cái vật dụng, cái nong, cái nia, cái dần, cái sàng.
Muốn biết được thì là mình phải làm có những cái mô hình như vậy.
Đấy cũng chính là tiếng Việt.
Mà có thể là mình dạy song ngữ luôn để cho các em biết là tiếng Mông các em gọi con này là con gì.
Với tiếng Việt của chúng ta đang học đây là gọi nó là con gì.
Việc chúng tôi bỏ ra chỉ là khung sắt thôi.
Còn đâu là danh thì là huy động từ phụ huynh.
Cũng đến để đánh danh cho, lợp nhà cho.
Rồi là tre nứa lá, chúng tôi xác định đó là mình vùng biên giới thì rừng núi có rất nhiều.
Nên cái này cũng từ các phụ huynh cũng vận động ủng hộ và giúp đỡ nên nhà trường đã có được cái mô hình.
Và trong cái mô hình tăng cường tiếng Việt đó thì chúng tôi đã đưa rất nhiều những cái đồ dùng, dụng cụ thiết yếu gần gũi với cuộc sống để cho các em trên cơ sở.
Một tuần thì chúng tôi có hai tiết.
Vào buổi chiều nó là ở mỗi lớp là tăng cường tiếng Việt cho học sinh dân tộc.
Các thầy cô sẽ cho học sinh học chính trên cái mô hình trong cái lớp học tăng cường tiếng Việt đó.
Trên cơ sở những mô hình có thực tế để các em nói rõ hơn được về tiếng Việt.
Và các em hiểu hơn về những cái tác dụng của những cái đồ dùng, những cái trang phục mà có trong gần gũi với thực tế cuộc sống.
Trường tiểu học Lóng Sập thì cũng là một trong những đơn vị điển hình đấy của huyện.
Bởi vì đó là địa bàn của xã biên giới.
Có nhiều bản khó khăn.
Xã cũng khó khăn.
Gia đình tỷ lệ hộ nghèo cũng rất là cao.
Và các cô giáo ở đây cũng đã phải vận dụng rất là nhiều các cái phương pháp để cho hỗ trợ học sinh trong tăng cường tiếng Việt.
Đây cũng là một đơn vị điển hình.
Tuy nhiên thì cái việc tăng cường tiếng Việt cho trẻ thì nó không chỉ riêng ở Long Sập.
Mà đối với tất cả các cái vùng khó khăn, cái vùng mà đồng bào học sinh dân tộc.
Thì chúng tôi đều phải áp dụng cái chương trình tăng cường tiếng Việt cho trẻ.
Để đảm bảo các em có thể tiếp thu được kiến thức theo yêu cầu quy định của Bộ Giáo dục.
Để hoàn thành tốt chương trình giảng dạy, các thầy cô trường tiểu học Lóng Sập đã có nhiều sáng kiến.
Kinh nghiệm trong việc nâng cao chất lượng dạy tiếng Việt cho học sinh.
Để giúp trẻ học tốt môn tiếng Việt.
Các cô giáo phải siêu tầm đồ dùng dạy học gần gũi với cuộc sống của trẻ.
Tận dụng những nguyên vật liệu sẵn có của địa phương để làm hình ảnh minh họa sinh động.
Thông qua các tiết kể chuyện bằng tiếng Việt.
Qua những tiết học như vậy, trẻ hứng thú hơn với việc học tiếng Việt.
Tự tin giao tiếp với cô giáo và các bạn trong lớp.
Con thưa cô, đây là cái sàn ạ.
Tiết tăng cường tiếng Việt có nhiều đồ dùng.
Con học ở đây rất là thích thú.
Tiết học vừa rồi thì tôi vừa giới thiệu với các em đó là.
Tiết tăng cường tiếng Việt với chủ đề đó là đồ dùng trong gia đình.
Thì học sinh của lớp tôi thì chủ yếu là con học sinh dân tộc.
Và đặc biệt là có 3 học sinh là dân tộc Mông.
Chính vì vậy mà nhiều khi ở gia đình các con.
Những cái tên gọi đồ dùng đó các con chưa nắm được, biết nhưng mà chưa gọi tên được chúng.
Thì chính bản thân chúng tôi là giáo viên thì tăng cường thêm cho các con vốn hiểu biết.
Về các cái đồ dùng hàng ngày mà các con vẫn được nhìn thấy ở trong gia đình.
Gọi tên và nêu được tác dụng của chúng.
Hiện nay thì nhà trường đang chỉ đạo và triển khai tới chúng tôi là một tuần sẽ thực hiện 2 tiết.
Đó là vào thứ ba và thứ năm hàng tuần.
Đối với học sinh các vùng dân tộc thì thứ nhất là nhận thức của các em là kém hơn.
Sự quan tâm của gia đình cũng không thể bằng những các em học sinh cái vùng thuận lợi.
Đặc biệt là cái khó khăn lớn nhất đó là cái khả năng giao tiếp bằng tiếng Việt của các em.
Rất là hạn chế.
Chính vì vậy mà trong thời gian vừa qua thì ngành giáo dục thì ngoài cái công tác vận động tuyên truyền.
Để tăng cường sự quan tâm của cộng đồng cũng như của cha mẹ phụ huynh.
Em học sinh thì cái việc các cô giáo ở Mộc Châu ấy phải áp dụng cái phương pháp.
Tăng cường dạy tiếng Việt cho trẻ trong các nhà trường là cái điều rất là quan trọng.
Ở đây thì có những cô giáo đã phải kèm thêm học sinh ở ngoài giờ.
Có những cô mà ở vùng sâu vùng xa các cô không về được là buổi tối các cô đưa học sinh.
Đến chỗ nghỉ của mình để kèm thêm, để mà tăng cường cái tiếng Việt cho trẻ.
Học sinh vùng khó khăn là rất là tốt, đó là cái việc sử dụng những cái em học sinh lớn hơn.
Các em có khả năng giao tiếp bằng tiếng Việt tốt hơn.
Để các em có thể hỗ trợ cho.
Em nhỏ mới đi học, đây cũng là một cái hình thức mà tôi thấy rất là hiệu quả.
Trong cái việc tăng cường tiếng Việt cho trẻ.
Và chỉ có khi các em có thể nói tốt được tiếng Việt thì các em tiếp thu kiến thức.
Nó mới được đầy đủ và đảm bảo.
Những khó khăn mà ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Sơn La gặp phải hiện nay.
Cũng là thực trạng chung ở các tỉnh có nhiều dân tộc chung sống.
Trẻ em người dân tộc thiểu số thường nói tiếng mẹ đẻ tại gia đình.
Khi đến trường, cô giáo nói tiếng phổ thông.
Chương trình giáo dục cũng được thực hiện bằng tiếng phổ thông.
Đây là khó khăn rất lớn đối với cả giáo viên và học sinh.
Trong thời gian qua, trường tiểu học Lóng Sập đã thực hiện nhiều giải pháp.
Nhằm tăng cường tiếng Việt cho các em học sinh người dân tộc thiểu số.
Và bước đầu, những giải pháp này đã mang lại kết quả khả quan.
Tôi nghĩ cái hiệu quả là rất là thiết thực và rất là tốt đối với các con.
Đặc biệt là đối với học sinh tiểu học.
Thì khi mà các cô hướng dẫn hoặc là dạy các con mà chỉ qua lời nói thôi.
Thì các con chưa thể hình dung được.
Nhưng mà qua được quan sát các mô hình thực tế như này.
Thì học sinh nắm chắc kiến thức và hiểu rất rõ về các đồ dùng.
Như các mô hình mà mình được quan sát.
Tiết học hôm nay thì tôi có giới thiệu với các con về các đồ dùng trong gia đình.
Ví dụ khi người dân tộc Thái người ta thường hay dùng những cái chõ đổ xôi được làm bằng gỗ.
Thế nhưng đối với các bé học sinh người Mông thì các con không hiểu đấy gọi là gì.
Hoặc với các con học sinh dân tộc Thái thì biết đó là cái dùng để nấu cơm thôi.
Nhưng không biết tên gọi của chúng.
Thì hôm nay tôi đã cho con thảo luận trong nhóm, nêu tên, gọi nếu học sinh.
Biết thì cô giáo có thể là nhắc cho các con và nói cho các con để các con nắm được tên của các đồ dùng đó.
Và ích lợi của chúng như thế nào.
Với bản thân thì chắc chắn là các em học tiếng Việt sẽ tốt hơn. Vâng.
Bởi vì là qua các vận dụng, các em sẽ được trải nghiệm từng giờ từng ngày.
Rất là thân quen với các vật dụng trong nhà và từ đó các em sẽ hiểu thêm tiếng Việt.
Sẽ biết thêm những cái vật dụng liên quan đến cái tiếng mẹ đẻ của mình, tiếng Việt này.
Đơn giản nó chỉ là một cái tập giấy, đúng không ạ? Đấy.
Đơn giản chính là một cái tập giấy thôi.
Học sinh không biết nó là cái gì cả.
Nhận thấy việc tăng cường tiếng Việt cho trẻ em dân tộc thiểu số là việc làm cần thiết.
Bảo đảm các em có kỹ năng cơ bản trong việc sử dụng tiếng Việt.
Bởi rào cản về mặt ngôn ngữ sẽ khiến các em nhút nhát, rụt rè, thiếu tự tin để tham gia các hoạt động giáo dục.
Trong quá trình học tập, nhất là với học sinh lớp 1, lớp 2.
Học sinh học khó nhớ hay phát âm sai hoặc thiếu thanh điệu dẫn đến viết sai chính tả.
Một bộ phận học sinh đọc còn phải đánh vần.
Để tăng cường tiếng Việt cho trẻ khi vào lớp 1, trường tiểu học Lóng Sập cũng đã sắp xếp bố trí các góc thư viện trong lớp.
Thiết kế thư viện ngoài trời để các em làm quen với chữ viết và đọc sách.
Thực ra thì cái thư viện này thì chúng tôi cũng nghĩ là cũng có nhiều cái đơn vị trường cũng đã thực hiện làm.
Nhưng chúng tôi nghĩ là quan điểm của nhà trường đó là làm nhưng phải đưa vào nó thiết thực và hiệu quả.
Và phải là phục vụ chính của các em phải có hiệu quả thực sự.
Thì cái này chúng tôi cũng xác định là trường có.
Nhiều bóng mát, tại sao ta lại phải bắn mái tôn và lợp lên một cái dãy để làm thư viện xanh?
Khi mà đọc một quyển sách ngồi dưới một bóng cây, có thể một không gian rất đẹp thì có giúp cho các em có thể thoải mái.
Thư thái đầu óc hơn và đọc cái cuốn sách đó cảm giác được nó hay hơn, tiếp thu được tốt hơn.
Chính vì những cái ý tưởng đó mà chúng tôi xác định là lấy tán cây để làm cái góc thư viện cho học sinh, vừa không tốn kém.
Trong tay các thầy cô có thể làm được, tạo cho cái không gian ở cái sân trường ấm áp hơn, sinh động hơn.
Và tạo cho các em có nhiều sân chơi hơn.
Để trẻ đến trường bảo đảm các điều kiện về trường lớp thông thoáng, vệ sinh sạch đẹp, trường tiểu học Lóng Sập đã xây dựng được một môi trường giáo dục.
Môi trường sư phạm bài bản, các em học sinh có ý thức chăm sóc, chung tay góp sức vào việc xây dựng mái trường khang trang.
Một ngôi trường tiền thân sinh ra nếu muốn để nó đẹp thì phải là sự nỗ lực cố gắng của mỗi thầy cô và đặc biệt đó là có sự góp công của các em học sinh.
Bởi chúng tôi xác định là ngoài việc dạy chữ ở trên lớp thì ta phải dạy các em về kỹ năng sống, dạy cách làm người.
Chúng tôi xác định ngay từ đầu năm học và ở các năm học, kể cả ở điểm trường trung tâm hay là ở các điểm trường thì mỗi một lớp đều được phân công phụ trách những cái phần mảng, cái phần khu của mình.
Ngay từ đầu năm là các em mang các loại cây đến trồng chăm sóc, không bao giờ có hiện tượng đó là học sinh là ngắt hoa hoặc bẻ cành cả.
Mà cái này được chia theo từng khối lớp, các em thực hiện rất tốt.
Và đặc biệt là các thầy cô giáo chúng tôi cũng xác định là đến với một ngôi trường có nhiều cây xanh, nhiều bóng mát, hoa thì sẽ là tạo môi trường cho các em học sinh học tập thân thiện nhất.
Giống như là các thầy cô nói là mỗi ngày thầy cô đến trường còn là một ngày vui, thì chắc chắn là có như vậy thì mới giúp các em nó là đi học đều, không bỏ học và muốn đến trường hơn.
Chính từ cái điều đó là duy trì sĩ số học sinh và nâng cao được chất lượng dạy học.
Năm gắn bó trong ngành giáo dục.
Và 30 năm giảng dạy tại trường tiểu học Lóng Sập.
Dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào, thầy giáo Đỗ Văn Vượng cũng nỗ lực nhiệt huyết với nghề, hết lòng vì học sinh, luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Với thầy Vượng, kết quả lớn nhất trong suốt 30 năm qua đó là sự trưởng thành của các thế hệ học trò.
Mặc dù là công tác ở trên cái vùng đặc biệt khó khăn này, nhưng mà bản thân tôi thì cũng luôn luôn xác định là mình làm, thứ nhất là mình phải có niềm tin đối với các cháu.
Thứ hai là rất là yêu trẻ và muốn đem cái tri thức truyền đạt lại cho các cháu.
Nhìn các cháu cái hoàn cảnh cực kỳ khó khăn, muốn đem cái tấm lòng của mình đến với các cháu mà cũng coi với lại các cháu ở trên này thì thực ra thì đúng như là con của mình.
Mặc dù cũng có tuổi trong nhà trường nhưng mà thầy rất quan tâm chia sẻ tới các em học sinh.
Làm cho các em từ những cái đồ dùng như là móc quần áo, tủ treo quần áo, giá để sách, hoặc là ở trên các lớp là những cái móc để các con treo mũ nón.
Thầy giáo đều tự bỏ công sức và nguyên vật liệu để.
Làm cũng như là giúp đỡ với các em và đặc biệt đó là chăm lo từ cái tắm gội.
Chúng tôi vẫn nói với nhau, thầy giáo còn là những người thợ cắt tóc, gội đầu, đặc biệt là dạy múa hát cho các em học sinh trong nhà trường.
Thực ra thì thời gian đầu về là các em rất nhớ nhà, có những em khóc và bỏ trốn, chúng tôi phải đi tìm.
Thế nhưng mà sau một thời gian ngắn đưa các hoạt động vào cho các em học sinh.
Thì chính vì từ những cái đó mà níu chân các em ở lại nhà trường.
Và đến bây giờ thì nếu nói năm học này học sinh rất đông nhưng chúng tôi không có hiện tượng.
Học sinh bỏ học.
Từ cái việc làm đó thì nó tạo một cái sức lan tỏa rất là lớn.
Và việc làm của các thầy cô nó cũng là những cái việc làm mà.
Nó cũng như là những cái tấm gương để lan tỏa đến các thầy cô giáo khác, đến người dân trong cộng đồng.
Và khi mà các bậc phụ huynh thấy rằng là các thầy cô quan tâm đến con mình như vậy.
Thì không có lý do gì mà tự bản thân họ, họ không quan tâm đến con em mình.
Từng những cái việc làm nhỏ ấy nhưng mà nó có ý nghĩa lớn mà nó tạo cái sức lan tỏa lớn.
Và chúng tôi cũng đang cố gắng.
Có thật nhiều những cái gương điển hình để tạo sự lan tỏa mạnh mẽ trong toàn xã hội và đặc biệt đối với vùng sâu vùng xa.
Tôi nghĩ rằng là mỗi một người dân, mỗi một cô giáo, mỗi một thầy giáo, mỗi một cá nhân.
Có trách nhiệm với mình và có trách nhiệm với cộng đồng.
thì nó sẽ tạo thành một cái cộng đồng yêu thương đùm bọc và chia sẻ với nhau hơn